Vậy đâu là nguyên nhân chúng ta phải nhớ tới anh, một cầu thủ đã bước sang tuổi 32? Và sau đây chúng ta hãy cùng tìm hiểu nguyên nhân này.
Với tổng cộng 745 điểm, Cristiano Ronaldo đã xuất sắc vượt qua hai đối thủ nặng ký là Messi và Antoine Griezmann để chiến thắng trong cuộc bầu chọn quả bóng vàng 2019.
Đây là lần thứ tư trong sự nghiệp.
Ronaldo giành quả bóng vàng.
Ba lần trước diễn ra vào các năm 2008, 2013 và 2014.
Ronaldo chỉ còn kém kỷ lục của Messi, chủ nhân của bóng vàng các năm 2009, 2010, 2011, 2012 và 2015 một danh hiệu.
Năm nay, tạp chí bóng đá uy tín France Football đã giành lại quyền tổ chức bầu chọn quả bóng vàng sau 5 năm kết hợp với FIFA.
Với 4 lần giành quả bóng vàng, Ronaldo trở thành cầu thủ châu Âu đầu tiên làm được điều này.
CR7 đã vượt qua cả huyền thoại Michel Platini, Johan Cruyff, Marco Van Basten hay Franz Beckenbauer.
Ngoài ra, CR7 cũng trở thành người nắm giữ nhiều danh hiệu của bóng vàng nhất trong lịch sử câu lạc bộ Real Madrid.
Trước Ronaldo, các cựu danh thủ kền kền trắng từng là chủ nhân của danh hiệu tôn vinh cầu thủ xuất sắc nhất năm là.
Tôi chưa từng tưởng tượng viễn cảnh sẽ giành 4 danh hiệu.
Bóng vàng. Bởi vậy, tôi thực sự rất hạnh phúc.
Ở lần đầu tiên nhận giải thưởng này, cảm xúc rất đặc biệt.
Nhưng hôm nay tôi có cảm giác giống lần đầu tiên vào năm 2000.
Đây là giấc mơ có thật. Tôi xin gửi lời cảm ơn tới tất cả các đồng đội của mình.
Các ứng cử viên cho danh hiệu quả bóng vàng được 273 nhà báo thể thao uy tín nhất trên thế giới bầu chọn.
Điều này mang tới một kết quả có tính thuyết phục cao hơn và chiến thắng dành cho Cristiano Ronaldo là hoàn toàn xứng đáng.
Kể từ năm 2016, danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất năm.
Của FIFA được tách riêng sau 5 năm hợp nhất với quả bóng vàng của tạp chí France Football.
Và phần thưởng năm nay được FIFA đặt tên là The Best.
The Best được bầu chọn bởi các huấn luyện viên, đội trưởng các đội tuyển quốc gia.
Cũng như một số nhà báo trên thế giới và các chuyên gia bóng đá được FIFA lựa chọn.
Giành 34,54% số phiếu bầu. Ronaldo một lần nữa vượt qua Messi và Griezmann để chiến thắng ở giải thưởng cá nhân khác.
Đó là giải cầu thủ xuất sắc nhất FIFA 2018.
Với chiến thắng này, Ronaldo cũng được vinh dự.
Trở thành cầu thủ đầu tiên giành giải thưởng phiên bản The Best.
Không như vậy, siêu sao người Bồ Đào Nha cũng trở thành cầu thủ đầu tiên thâu tóm cả ba danh hiệu cá nhân cao quý nhất trong một năm.
Đó là quả bóng vàng của tạp chí France Football, cầu thủ xuất sắc nhất năm của UEFA và cầu thủ xuất sắc nhất năm của FIFA.
Chiến thắng của Ronaldo là rất thuyết phục bởi theo thể lệ bình chọn của FIFA.
Là phiếu bình chọn của các đội trưởng, huấn luyện viên các đội tuyển quốc gia chỉ quyết định 50% kết quả.
Còn lại tới từ lượng bình chọn trực tuyến từ người hâm mộ.
Cùng số phiếu của nhà báo được FIFA lựa chọn theo những quy định riêng.
Điều đó đồng nghĩa chiến thắng của Ronaldo là sự lựa chọn của số đông và rất công bằng.
Messi và Griezmann dù cũng rất xuất sắc nhưng là chưa đủ để so sánh với những gì mà Ronaldo đã thể hiện.
Chỉ tính riêng trong năm 2016, Ronaldo ghi tổng cộng 55 bàn cùng 17 đường kiến tạo sau 57 lần ra sân.
Đây là năm thứ 6 liên tiếp siêu sao người Bồ Đào Nha ghi được trên 50 bàn thắng trong một năm, một hiệu quả rất đáng nể.
Những danh hiệu cá nhân Ronaldo có được trong năm 2016 là minh chứng của sự cố gắng, nỗ lực kiên trì tập luyện.
Ở cấp độ đội tuyển quốc gia, mùa hè vừa qua có lẽ sẽ khắc sâu trong tâm trí của Ronaldo.
Và tại kỳ Euro được tổ chức trên đất Pháp, siêu sao sinh năm 1985 đã cùng đội tuyển Bồ Đào Nha viết nên câu chuyện cổ tích khi lần đầu tiên trong lịch sử vô địch châu Âu.
Không sở hữu quá nhiều ngôi sao trong đội hình, nhưng với đầu tàu là cái tên xuất sắc nhất bóng đá thế giới thời điểm hiện tại.
Đội tuyển Bồ Đào Nha đã viết nên câu chuyện cổ tích tại Pháp.
Cá nhân Ronaldo thực sự đóng vai trò quan trọng dẫn dắt lối chơi của Seleção châu Âu.
Chính Ronaldo là người mang đến tấm vé góp mặt ở vòng knock-out cho Bồ Đào Nha.
Khi ghi hai bàn thắng vào lưới của Hungary, giúp đội nhà có trận hòa 3-3.
Tại trận bán kết với xứ Wales, cầu thủ vừa bước sang tuổi 32 lại sắm vai người hùng khi đóng góp một bàn thắng cùng một đường kiến tạo thành bàn.
Để đưa đội bóng thuộc bán đảo Iberia thẳng tiến vào trận chung kết gặp chủ nhà Pháp.
Ở trận đấu cuối cùng, dù không thể góp mặt trọn vẹn 90 phút do chấn thương.
Nhưng nguồn sức mạnh tinh thần mà Ronaldo truyền cho các đồng đội đã giúp Bồ Đào Nha vượt qua áp lực rất lớn từ phía đội chủ nhà.
Giành thắng lợi tối thiểu, qua đó lần đầu tiên trong lịch sử vô địch châu Âu.
Đây là danh hiệu lớn nhất và quan trọng nhất trong sự nghiệp thi đấu của Cristiano Ronaldo.
Nhiều ý kiến cho rằng không có Ronaldo, Bồ Đào Nha không thể vô địch Euro 2016.
Tại cấp câu lạc bộ, Cristiano Ronaldo cũng có màn trình diễn xuất sắc không kém.
Dù tuột mất vị trí số 1 tại La Liga, nhưng ở đấu trường Champions League,
Phong độ tuyệt vời của CR7 đã giúp cho Real Madrid lần thứ 11 vô địch ở giải đấu danh giá này. 16.
Pha lập công tại đấu trường danh giá Champions League.
Cristiano Ronaldo đã giúp đội bóng Hoàng gia Real Madrid hiện thực hóa giấc mơ ăn Decima của mình.
Lần lượt vượt qua các đội bóng mạnh như Roma, Wolfsburg và đặc biệt là Manchester City tại bán kết.
Ronaldo cùng Real Madrid hiên ngang góp mặt tại trận đấu cuối cùng với người hàng xóm Atletico Madrid.
Hòa nhau một đều sau 120 phút căng thẳng, hai đội buộc phải bước vào loạt đấu súng cân não để giải quyết thắng thua.
Và thêm một lần, Ronaldo đã cho thấy vai trò thủ lĩnh của mình.
Chính anh là người thực hiện thành công quả đá phạt đền quyết định, mang về chức vô địch thứ 11 cho Kền Kền Trắng.
Đây là danh hiệu Champions League thứ hai trong vòng 3 năm của Ronaldo.
Ngoài danh hiệu vô địch Euro và Champions League, Ronaldo còn cùng Real Madrid giành thêm hai danh hiệu quan trọng khác.
Đó là ngôi vương tại giải bóng đá các câu lạc bộ FIFA Club World Cup 2016 được tổ chức ở Nhật Bản.
Giải đấu mà ngôi sao người Bồ Đào Nha đoạt cả danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất lẫn vua phá lưới với 4 bàn.
Ngoài ra, tiền đạo 32 tuổi còn cùng Real Madrid vô địch siêu cúp châu Âu.
Đây là trận đấu mà Ronaldo cùng với đồng đội đã đánh bại nhà đương kim vô địch UEFA Europa League Sevilla sau 120 phút thi đấu kịch tính.
Và để khép lại một năm đáng nhớ với cá nhân Cristiano Ronaldo.
Mời quý vị và các bạn cùng chiêm ngưỡng những bàn thắng đẹp của anh trong năm.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại bản tin mùng 2 Tết của chúng tôi ngày hôm nay.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại trong chương trình ngày mai.